Theo báo cáo của Cục Công nghiệp Bộ Công Thương, thì trong quý 1, nhiều ngành công nghiệp chế biến chế tạo trọng điểm đã chịu tác động của dịch COVID-19.
Trong đó chỉ số tồn kho ngành ô tô tăng rất cao, lên tới mức là 122,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Sản lượng ô tô sản xuất trong nước ước đạt 56,2 nghìn chiếc, giảm 10,4% so với cùng kỳ năm trước.
Chỉ số tồn kho ngành cũng tăng rất cao, tăng 122,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Do lượng tồn kho cao, công suất sản xuất lắp ráp của các doanh nghiệp ô tô cũng ở mức thấp.
Mặc dù phần lớn các đại lý doanh nghiệp ô tô đã hoạt động trở lại sau thời gian cách ly xã hội.
Cục Công nghiệp kiến nghị cần sớm thông qua nghị quyết của Chính phủ về các giải pháp phát triển công nghệ hỗ trợ.
Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam trước đó cũng đề xuất chính phủ giảm 50% thuế suất.
Thuế giá trị gia tăng, 50% lệ phí trước bạ cho khách hàng mua ô tô để kích cầu tiêu dùng.